Học vì hoàn cảnh khó khăn, phải theo ông bà nhặt ve chai mưu sinh. Cụ bà chia sẻ, bà và chồng là ông Trịnh Hoàng Long, 54 tuổi, hiện đang sống tại căn nhà trọ chưa đầy 13 mét vuông. Căn nhà này từng bị dột nhưng đã được người dân góp tiền sửa chữa.
Tuy nhiên sau này mưa xuống, nước ngập từ ngoài hẻm tràn vào trong nhà.
Ông bà phải bồng cháu lên trên gác chờ nước rút.
Trước đây khi còn sức khỏe, vợ chồng bà Thông làm thuê ở nhà hàng để bươn trải, kiếm 9 đến 10 triệu đồng một tháng.
2 năm gần đây, cả hai đã bỏ việc vì bệnh động kinh của ông tái phát, lên cơn co giật không báo trước.
Bà Thông cũng bị bệnh không thể làm việc nặng.
Ngoài ra cám cảnh hơn chính là ông bà lớn tuổi mắc bệnh lại phải nuôi hai đứa cháu ngoại còn đỏ hỏn.
Cả hai đành phải đội trên vai những gánh nặng.
Ở cái tuổi đáng ra đã được nghỉ ngơi, mỗi tháng cụ bà 65 tuổi kiếm chưa đến 1 triệu đồng.
Nhưng lại phải chi trả các khoản phí như tiền trọ, điện nước, thuốc men, ăn uống gần 4 triệu đồng.
Phương tiện đi lại của ông bà chỉ là chiếc xe đạp đã cũ nát.
Bà chia sẻ thêm tháng nào may thì có người đến cho tiền, cho gạo rồi mì gói.
Tháng nào không có bà đành đi mua thiếu, nào có tiền thì trả.
Không có thì người ta cũng không đòi vì hiểu hoàn cảnh của mình.
Nhiều khi đi nhặt ve chai không được, ngày không có đồng nào luôn, hai ông bà cũng ăn mì gói qua ngày.
Bà Thông kể, con gái của bà có 6 người con, do gia cảnh nghèo khó.
Cô này chỉ giữ lại hai đứa gửi họ hàng, hai bé để ông bà ngoại nuôi, còn lại đem cho ở đâu không ai biết.
Ngày nhận cháu, ông bà ứa nước mắt vì chúng còn quá nhỏ, không biết có thể sống được bao lâu.
Sức khỏe yếu, ông bà vẫn khó nghỉ ngơi.
Vì hai đứa cháu quấy khóc hàng đêm.
Nhiều hôm các cháu khóc vì đói, khiến cả hai thức đến sáng để dỗ dành.
Nhờ Mạnh Thường Quân giúp đỡ, cả hai cũng đã đỡ được tiền mua tã, sữa cho hai bé.
Cụ bà chia sẻ quê ở tỉnh Trà Vinh, gia đình lên thành phố Hồ Chí Minh lập nghiệp từ lúc bà còn trong bụng mẹ.
Cho đến lúc sinh ra thì mẹ mất, không có tiền.
Bà Thông ra đời từ sớm đã làm đủ thứ nghề để kiếm sống.
Lần lên bà bén duyên vợ chồng với ông Long, sống chung với nhau.
Cả hai chỉ đi đăng ký kết hôn sau khi đứa gái đầu đã 10 tuổi.
Năm 1999, vợ chồng bà sinh đứa con trai thứ hai, nhưng đến nay vẫn chưa biết mùi vị của đám cưới là gì.
Sinh được hai đứa con, nhưng đứa con đầu bỏ đi làm ăn xa rất lâu mới gọi về hỏi thăm.
Còn đứa con trai út hiện đang làm việc ở tỉnh Bình Dương.
Với hoàn cảnh bữa đói bữa no, người này cũng chỉ có thể thỉnh thoảng gửi về vài trăm nghìn cho ba mẹ.
Nono là cái tên gây ra rất nhiều tranh cãi trong cộng đồng mạng Việt Nam vào cuối năm 2022 khi đoạn.
Video mà TikToker này miệt thị người nghèo và người cao tuổi được lan truyền nhanh chóng trên các nền tảng mạng xã hội.
Đáng chú ý là sau khi bị cư dân mạng chỉ trích, Nono còn đăng tải một đoạn video với lời lẽ đầy thách thức.
TikTok từng tuyên bố cấm cửa vĩnh viễn Nono sau những đoạn video nội dung bẩn của TikToker này.
Tuy nhiên sau đó Nono đã xuất hiện trở lại trên TikTok với kênh hơn 350.000 người theo dõi.
Trước đó, TikToker này cũng thường xuyên đăng tải lên kênh TikTok của mình những đoạn video đánh giá các quán ăn.
Theo phong cách không giống ai, sử dụng những từ ngữ, lời lẽ, hành vi thô tục, phản cảm.
Sau khi đoạn clip miệt thị người già gây phẫn nộ của N Ono.
TikTok đã khóa tài khoản của thanh niên này vĩnh viễn với lý do vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng.
Và chỉ ít ngày sau khi bị khóa tài khoản, Nono tiếp tục mở một tài khoản mới.
Nhưng mạng xã hội TikTok đã thể hiện sự mạnh tay khi tiếp tục khóa tài khoản này.
Tuy nhiên, dường như sự cứng rắn của TikTok chỉ mang tính tạm thời.
Cho đến khi dư luận dần lắng xuống, N đã quay trở lại TikTok với một tài khoản mới.
Và vẫn tiếp tục đăng tải những đoạn video theo phong cách quen thuộc.
Các đoạn video của Nono đã nhanh chóng thu hút hàng trăm ngàn đến hàng triệu lượt xem chỉ trong một thời gian ngắn.
Chỉ sau vài tháng bị cấm cửa, kênh TikTok mới của Nono đã có hơn 351.000 người theo dõi và hơn 5,1 triệu lượt xem.
Nhiều cư dân mạng đã thể hiện sự ngỡ ngàng khi biết được rằng Nono vẫn sống tốt trên TikTok và mạng xã hội này.
Không còn tiếp tục thể hiện thái độ cứng rắn như trước đây.
Điều này khiến nhiều cư dân mạng đặt ra câu hỏi liệu TikTok có thực sự cấm cửa NONO như những gì mạng xã hội này đã tuyên bố hay không?
Dù bị cộng đồng mạng tẩy chay, kênh TikTok mới của Nono đã đổi tên vẫn thu hút được một lượng người xem rất lớn với phong cách làm video.
Hầu như không thay đổi so với trước đây.
Và điều này cho thấy bên cạnh nhóm các cư dân mạng tẩy chay Nono vẫn còn một lượng không nhỏ những người ủng hộ TikToker này.
Ngoài ra, dường như TikTok cũng đang góp phần đẩy view cho TikToker này.
Đáng lưu ý, Nono không phải là TikToker duy nhất ở Việt Nam vẫn đang sống tốt với số lượng người xem lớn trên mạng xã hội.
Dù nội dung không có gì đặc sắc và thậm chí là có phần dung tục phản cảm.
Hiện nhiều bạn trẻ tại Việt Nam đang làm mọi cách, đủ chiêu trò để câu like và được nổi tiếng trên các nền tảng xã hội như YouTube, Facebook và TikTok.
Điều này khiến cho những nội dung nhảm nhí, dung tục, hình ảnh khoe thân phản cảm xuất hiện tràn lan trên mạng.
Trong đó, TikTok là một nền tảng mạng xã hội chuyên về video và nhắm đến đối tượng người dùng trẻ tuổi.
Do vậy, nhiều TikToker hiện đang tìm cách câu view, tăng lượng tương tác bằng cách là thực hiện những nội dung phản cảm.
Đi ngược với xu hướng hay thậm chí túc trực tại đám tang của những người nổi tiếng để quay video, live stream tạo nên những hình ảnh hết sức xấu xí.
Lướt qua nội dung trên ứng dụng TikTok tại Việt Nam, không quá khó để bắt gặp những đoạn video các cô gái trẻ.
Thực hiện những video vũ đạo gợi cảm quá mức trong những bộ trang phục thiếu vải hoặc thậm chí chỉ mặc nội y.
Nhiều ca khúc nhạc rap Việt với ngôn từ dung tục cũng được sử dụng làm nhạc nền cho các video clip được lan truyền nhanh chóng trên TikTok.
Bên cạnh đó, nhiều TikToker Việt cũng thường xuyên thực hiện những đoạn video với nội dung trò đùa hết sức phản cảm, thậm chí là vô văn hóa.
Dù đây chỉ là những clip dàn dựng với kịch bản có sẵn, diễn xuất kém tự nhiên và đa phần đều đạo nhái theo kịch bản từ Trung Quốc hoặc các quốc gia khác.
Nhưng điều đáng nói, các video này lại được một lượng người xem rất lớn, thường được xuất hiện trên gợi ý của TikTok, giúp cho các video tiếp cận được một lượng lớn người xem, trong đó có cả trẻ em.
Phải chăng thị hiếu của nhiều cư dân mạng tại Việt Nam, trong đó có không ít người trẻ tuổi, đang quá dễ dãi để chấp nhận những nội dung trên mạng với chất lượng nội dung kém, lời lẽ thô tục hay hành động phản cảm?
Dường như chính thị hiếu dễ dãi của một bộ phận cư dân mạng trẻ tuổi đã tạo đất sống cho những nội dung bẩn trên mạng xã hội.
Thậm chí góp phần giúp các TikToker tiếp tục tạo ra những nội dung phản cảm, kém chất lượng, bởi họ biết rằng những nội dung do mình làm ra vẫn được chính TikTok dung túng và được nhiều cư dân mạng ủng hộ.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại video của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.